Một vụ cháy vừa xảy ra tại khu nhà trọ 5 tầng trong ngõ 119 phố Trung Kính, quận Cầu Giấy, Hà Nội đã khiến 14 người tử vong và 6 người bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động nhiều xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa, cứu nạn.
Ngôi nhà xảy ra vụ cháy nằm sâu ở trong ngõ nhỏ, cách mặt đường trung kính khoảng 200 mét. Cảnh sát đã phải kéo đường ống dẫn nước để vào dập lửa.
Lực lượng cấp cứu ngoại viện của bệnh viện E cũng đã lập tức được điều động và tham gia vào hoạt động cấp cứu tại hiện trường.
Liên quan đến sự việc, tiến sĩ Bùi Sĩ Tuấn Anh, giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết, hiện tại 5 nạn nhân đã qua cơn nguy kịch, đang được điều trị tại khoa cấp cứu.
Một trường hợp nguy kịch nặng đang được điều trị hồi sức. Trường hợp bệnh nhân nặng là một cụ già, các bác sĩ đang cố gắng hết sức điều trị cho bệnh nhân, nhưng do tuổi cao, tiên lượng điều trị vẫn chưa thể nói được.
Tiến sĩ Tuấn Anh cho biết thêm.
Đối với những bệnh nhân tử vong ngoại viện, do bệnh viện không có nhà lạnh nên các nạn nhân đã được di chuyển đến nơi khác.
Ngay trong sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cũng đã huy động nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố tham gia cấp cứu, hỗ trợ điều trị các nạn nhân trong vụ cháy nhà trọ 5 tầng xảy ra tại phố Trung Kính, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại hiện trường, các nhân viên y tế đã cấp cứu 6 nạn nhân và đưa đến bệnh viện giao thông vận tải.
Ngoài ra, các nạn nhân do có thể bị ảnh hưởng về tâm lý nên các bác sĩ cũng đã kiểm tra tư vấn các biện pháp để phòng tránh những biến chứng về tâm lý cho người bệnh.
Trao đổi với báo chí, ông Nguyễn Đình Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy nhà trọ 5 tầng xảy ra tại phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Sở Y tế đã chỉ đạo lực lượng cấp cứu 115 đến hiện trường.
Sở cũng đã chỉ đạo bệnh viện trên địa bàn thành phố, Bệnh viện E, Bệnh viện Sanh Pôn, Bệnh viện Giao thông Vận tải, Bệnh viện Y học Cổ truyền, Trung tâm Y tế Cầu Giấy đến hiện trường trực tiếp tham gia cấp cứu.
Ông Hưng cho biết thêm, các bác sĩ đang làm các biện pháp tâm lý để tránh cho bệnh nhân bị sốc tâm lý.
Chúng tôi cũng đề nghị các bệnh viện tuyến trung ương hỗ trợ chuyên môn cho bệnh viện trên địa bàn thành phố, tạo điều kiện tốt nhất cho các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Hiện tại, trong 6 nạn nhân tại vụ cháy tại nhà trọ 5 tầng, bệnh nhân cao tuổi nhất là một cụ bà 84 tuổi.
Ngay khi tiếp nhận nạn nhân, Bệnh viện Giao thông Vận tải đã xin ý kiến, hội trần cùng Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai để kiểm soát tình trạng của bệnh nhân.
Bệnh nhân nhỏ tuổi nhất là một cháu bé 11 tuổi, tình trạng sức khỏe cơ bản đã ổn định.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định các bác sĩ của bệnh viện sẽ tiếp tục hội chẩn liên tục để nắm sát tình hình của bệnh nhân, có phương án điều trị kịp thời.
Liên quan đến vụ cháy, trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, tiến sĩ bác sĩ Bùi Tuấn Anh, giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết.
Bệnh viện đang tiếp nhận cho nhiều bệnh nhân trong vụ cháy xảy ra vào đêm qua tại phố Trung Kính.
Hiện tại, hai nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và được điều trị tại khoa cấp cứu. Một trường hợp nguy kịch đang được điều trị hồi sức.
Theo bác sĩ Tuấn Anh, trường hợp bệnh nhân nặng là cụ già, các bác sĩ đang dốc sức điều trị cho bệnh nhân nhưng do tuổi cao nên tiên lượng điều trị vẫn chưa thể nói trước.
Đối với những bệnh nhân tử vong ngoài viện, do bệnh viện không có người nhà để xác nhận nhân thân nên đã được di chuyển đến nơi khác.
Trao đổi qua điện thoại với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, Phó Giám đốc Bệnh viện E Phan Thảo Nguyên cho biết.
Theo báo cáo của kiếp trực bệnh viện, bệnh viện này đã nhận được yêu cầu cử cán bộ y tế đến hiện trường vụ cháy.
Ngay lập tức, tổ cấp cứu ngoại viện của bệnh viện E đến hiện trường. Sau đó, thi thể của một nạn nhân đã tử vong tại nhà tang lễ Cầu Giấy.
Hiện chưa có trường hợp nào liên quan đến vụ cháy này vào cấp cứu, theo dõi sức khỏe tại bệnh viện E.
Tính đến thời điểm sáng sớm nay ngày 24 tháng 5. Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Các nạn nhân tử vong trong vụ cháy được đưa vào nhà tăng lễ Cầu Giấy và bệnh viện 198.
Sáng ngày 24 tháng 5, bác sĩ Bùi Hồng Giang, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết.
Vào dạng sáng, bệnh viện tiếp nhận 3 nạn nhân trong vụ cháy tại dãy nhà trọ trên ngõ 119 Trung Kính, quận Cầu Giấy.
Mỗi nạn nhân nhập viện cách nhau khoảng 30 phút, trong đó có một cặp vợ chồng đang nằm tại khoa cấp cứu với triệu chứng hô hấp đơn thuần.
Sau khi thở oxy, truyền dịch, thở khí dung thì hiện tại đã ổn định.
Người còn lại là một cụ lớn tuổi đến bệnh viện trong tình trạng kích thích, suy hô hấp, được thở oxy, dùng khí giãn phế quản, tình trạng đã ổn hơn.
Bệnh nhân đã được chuyển lên khoa hồi sức tích cực.
Bác sĩ Giang nói, ngay khi nhận được tin báo, bệnh viện đã chuẩn bị nhân lực, vật liệu, máy móc tối đa sẵn sàng tiếp nhận, cấp cứu nạn nhân.
Tại thời điểm nhập viện, cụ bà dù tỉnh nhưng tình trạng kích thích, khó thở, chỉ nói được từng chữ một, phổi rít hai bên, SPO2 90.
1 giờ 30 phút thì cấp cứu 115 có đưa một nạn nhân vào, nói là có nạn nhân cháy nhà tại số 119 Trung Kính.
Bệnh nhân này là bệnh nhân nữ 84 tuổi, vào viện trong tình trạng kích thích, đau đầu, người bám đầy tro bụi, khó thở và nghe có suy hô hấp, phổi ran rít hai bên.
Sau khi biết nạn nhân là trong vụ cháy thì bệnh viện đã tổ chức cấp cứu, dùng thuốc, thở oxy.
Sau đó thì khi bệnh nhân đỡ thở, khó thở hơn thì bệnh nhân này được nhập khoa hồi sức tích cực điều trị.
Từ sau khi tiếp nhận biết là sẽ còn có rất nhiều nạn nhân nữa thì bệnh viện đã tập trung toàn bộ nhân lực, con người trong kíp trực, túc trực tại khoa cấp cứu để tiếp tục tiếp đón các nạn nhân.
Tuy nhiên là đến 2 giờ 15 và 3 giờ thì có các cái nạn nhân tiếp theo vào.
Vẫn chưa hết hoảng sợ, anh Hải, một nhân chứng được cứu nạn khỏi vụ cháy tại ngõ 119 Trung Kính kể lại.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 24 tháng 5, anh vẫn đang say trong giấc ngủ.
Vào thời điểm này, mọi người bỗng nghe thấy một tiếng nổ lớn, sau đó là nhiều tiếng hô hoán, âm thanh lớn khiến anh Hải thức dậy.
Anh Hải kể lại rằng sau hai tiếng nổ, lửa tràn ra khắp khu phòng, cháy cả vào cửa sổ nhà mình.
May mắn do đã học được kinh nghiệm thoát nạn, người đàn ông sinh năm 1989.
Đã quyết định hướng dẫn vợ dùng khăn vải để thấm nước cuộn thành nhiều lớp để che miệng, mũi rồi ở yên ở trong phòng đợi lực lượng cứu hộ.
Khoảng 1 giờ sau, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tiếp cận được hiện trường và đưa vợ chồng anh Hải đi cấp cứu tại Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Cho biết thêm về hiện trường, anh Hải nói đây là dãy trọ cho thuê, phía dưới cửa hàng sửa chữa xe đạp điện.
Anh mới chỉ chuyển tới đây khoảng 3 tháng.
Sáng ngày 24 tháng 5, bác sĩ Bùi Hồng Giang, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết.
Dạng sáng cùng ngày, bệnh viện cũng đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân trong vụ cháy dãy nhà trọ.
Theo báo cáo ban đầu, vào hồi h 40 phút ngày 24 tháng 5.
Ủy ban nhân dân phường, công an phường Trung Hòa đã nhận được thông tin báo cháy từ công dân.
Vụ cháy xảy ra tại số nhà, địa chỉ số 1, ngõ 43 trên 98 trên 31 phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau khi nhận được thông tin.
Ủy ban nhân dân phường đã chỉ đạo lực lượng công an phường, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phường.
Đội dân phòng phòng cháy chữa cháy cơ sở ngay lập tức có mặt tại địa điểm có cháy.
Sử dụng các phương tiện chữa cháy, các điểm chữa cháy công cộng và các hộ gia đình xung quanh để xử lý đám cháy.
Tại hiện trường ngôi nhà, người dân xung quanh cùng các chủ nhà đã phá cửa sổ ở tầng 2 nhà 2 để thoát ra khỏi nhà.
Ngôi nhà xảy ra vụ cháy tại số 1 ngách 43 trên 98 31 phố Trung Kính.
Đây là nhà ở gia đình cho thuê để ở và sửa xe đạp điện.
ngôi nhà cách mặt phố trung kính khoảng hai trăm linh m
Nhà được xây dựng với diện tích khoảng 150 m hai trên tổng diện tích khu đất xây dựng là 205 m hai.
Phần diện tích còn lại là khoảng 55 m hai là sân trống bố trí để xe máy, xe đạp, xe đạp điện.
Ngôi nhà đã được trang bị bình chữa cháy được bố trí tại sân và hành lang các tầng nhà.
Tổng số thành viên trong gia đình chủ nhà 7 người và có 17 người đăng ký thuê để ở.
Tổng số 12 phòng cho thuê.
Phòng cho thuê và hai phòng chủ nhà ở.
Đến giờ 52 phút, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 phòng pc 7 đã đến.
Và lập tức tiếp cận đầu ngách 43 trên 98 trên 31 phố Trung Kính.
Để triển khai lực lượng phương tiện theo ngõ tiếp cận đến ngôi nhà xảy ra vụ cháy.
Vào hồi h 55 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận hiện trường.
Tại thời điểm này, đám cháy đã cháy rụi các phương tiện xe máy, xe đạp, xe đạp điện.
Đám cháy lan nhanh và phát triển mạnh theo cả trục dọc từ tầng 1 lên tầng 2 và tầng 3.
Theo trục ngang các gian phòng tại tầng một.
Tại thời điểm này, đám cháy đang phát sinh rất nhiều khói.
Khí độc bao trùm toàn bộ tung mái, cầu thang bộ và hành lang các tầng nhà.
Khoảng 1 giờ 5 phút, xe chữa cháy thuộc đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số.
Phòng pc bảy công an quận Cầu Giấy đã đến hiện trường.
Đến hồi 1 giờ 26 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn và tiếp tục tổ chức tìm kiếm người bị nạn.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy đã làm 14 người bị chết.